Với phương châm tranh thủ từng phút, từng giờ, thần tốc truy vết, trả kết quả xét nghiệm nhanh.
Từ chiều tối ngày 5 tháng 6 thì tỉnh Bắc Ninh đã khẩn trương tiến hành truy vết.
Và lấy mẫu xét nghiệm diện rộng toàn bộ huyện Thuận Thành.
Theo kế hoạch, từ nay đến hết ngày 13 tháng 6 thì huyện Thuận Thành sẽ tổ chức lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Trên phạm vi toàn huyện, nguyên tắc lấy mẫu gộp với tổng số hơn 67 mẫu.
Tương ứng với khoảng hơn 200.000 người, lấy cuốn chiếu giữa các thôn tránh tình trạng tập trung đông người.
Để công tác lấy mẫu đạt kết quả cao, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 huyện đã huy động 110 cán bộ y tế.
Công suất khoảng 400 mẫu một bàn một ngày, mỗi thôn sẽ có từ 5 đến 15 bàn.
Tùy thuộc vào dân số của từng địa phương.